Cho hành vi côn đồ của mình. Sự việc hành vi xảy ra như vậy là xuất phát từ cái kết quả giáo dục, kết quả hình thành nhân cách.
Và con người đó là con người có thái độ coi thường người khác, coi thường tính mạng sức khỏe của người khác, coi thường pháp luật.
Thì mới có hành vi như vậy.
Nhiều vụ việc không quá phức tạp, nhưng một số người lại lựa chọn lối hành xử bạo lực để giải quyết mâu thuẫn, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Và cũng không ít nạn nhân chịu cảnh thương tật vĩnh viễn.
Chỉ vì những mâu thuẫn không đáng có.
Những hành vi thiếu ý thức chấp hành pháp luật, ẩu đả, xung đột khi có va chạm giao thông.
Cần phải được ngăn chặn, loại bỏ để không có những hình ảnh xấu khi tham gia giao thông trên đường.
Ai mà không làm chủ được.
Bản thân khi tham gia giao thông, mà nhất lại là sử dụng rượu bia.
Chất kích thích nó sẽ làm tăng thêm những cái nguy hiểm cho cá nhân và cho người xung quanh.
Và đã có những nhiều sự việc, sự cố xảy ra đáng tiếc.
Và đến khi mà các bạn vi phạm vậy thì nghĩ lại thì nó cũng đã muộn.
Và kết quả là dành cho là có những trường hợp là vi phạm pháp luật là phải đi tù.
Rồi có những trường hợp là.
Thậm chí là bị thương hoặc là bị chết oan.
Vì những cái không làm chủ được bản thân trong tham gia giao thông.
Chẳng may mà có những cái va chạm giao thông xảy ra.
Thì nếu như họ nắm được những cái quy định của luật giao thông.
Thì họ cũng sẽ biết được là cái lỗi đó thuộc về bên nào.
Và từ khi nếu mà họ nhận thức được là cái lỗi thuộc về bên về mình.
Hoặc là lỗi thuộc về cái người va chạm.
Thì họ cũng sẽ có những cái cách xử lý nó hợp lý hơn.
Và đặc biệt ở đây là trong tất cả mọi trường hợp.
Cái sự va chạm xảy ra.
Đấy là cái điều không ai mong muốn cả.
Tuy nhiên nếu như chẳng may mà xảy ra va chạm.
Thì cái điều quan trọng đầu tiên.
Chúng ta chưa cần biết phân biệt là đúng sai như thế nào.
Cũng chưa cần biết là ai đúng ai sai.
Thì cái điều quan trọng đầu tiên là chúng ta cũng phải có những cái sự thông cảm cho nhau.
Và cái sự nhã nhặn.
Một điều nhịn là chín điều lành.
Là một cái rất cần thiết.
Trong những cái cách ứng xử của những người tham gia giao thông.
Chúng tôi xin đưa lại một số hình ảnh mà camera ghi lại được.
Đó là những hình ảnh đẹp của một vụ va chạm giao thông.
Những cái bắt tay thần thánh.
Thái độ bình tĩnh giải quyết sự việc.
Nếu không nghiêm trọng.
Thì một trong hai người hãy nói lời xin lỗi, bỏ qua cho nhau.
Nếu ai cũng có cách hành xử thế này.
Thì mọi bực tức cũng sẽ được hóa giải.